Ngăn ngừa nhiễm Omicron có triệu chứng so với Delta, nhưng đồng thời mũi tăng cường cũng sẽ làm gia tăng hiệu quả bảo vệ 2 tuần sau tiêm, báo cáo lưu ý. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã.